Đang theo dõi bản tin nhanh được phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh ANTV. Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn do một chiếc xe ben gây ra trên địa bàn quận Gò Vấp, đến sáng nay ngày 2 tháng 3 đã có một nạn nhân tử vong. Hiện hai nạn nhân
Bị thương nặng vẫn đang được các bác sĩ nỗ lực chữa trị. Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 1 tháng 3, xe ben biển kiểm soát 51B16278 di chuyển trên đường Phan Văn Trị theo hướng từ quận Gò Vấp về quận Bình Thạnh.
Khi đến gần giao lộ với đường Nguyễn Thái Sơn, phường 7, quận Gò Vấp, thì xe ben bất ngờ tông sập dải phân cách rồi lao qua làn đường ngược chiều, húc cầy nát 6 xe máy khiến nhiều người bị thương.
Hiện vẫn còn nhiều nạn nhân vẫn đang được điều trị tại bệnh viện. Sau khi gây ra vụ tai nạn, tài xế đã bỏ trốn, đến sáng nay vẫn chưa đến cơ quan công an để trình diện.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng Phạm Trọng Hinh, sinh năm 1978, trú xã Hòa Bắc, huyện Di Linh để điều tra về hành vi chém người gây thương tích.
Do nghi ngờ anh Nguyễn Văn Tính là giáo viên trường trung học cơ sở Hòa Bắc, huyện Di Linh.
Tung tin đồn Hinh phạm tội hiếp dâm, chiều ngày 27 tháng 2, Hinh đã hẹn anh Tính đến xã Lộc An, huyện Bảo Lâm để giải quyết mâu thuẫn.
Khi anh Tính vừa đến điểm hẹn, Hinh xông đến đấm đá anh Tính.
Khi bị hô hoán, Hình tiếp tục dùng dao giấu sẵn trong người, chém liên tiếp vào đầu, tay và vai của anh Tính.
Hậu quả nạn nhân bị đa chấn thương, bị chấn thương sọ não với tiên lượng xấu.
Sau khi gây án, Hinh bỏ trốn đến sáng ngày 28 tháng 2 thì đến công an xã Hòa Bắc để đầu thú.
Công an huyện Lai Vung đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối tượng Lê Phú Quý, sinh năm 1991, ngụ xã Tân Phước, huyện Lai Vung về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 2 năm 2018, do mâu thuẫn nhất thời, Quý đã dùng dao đâm vào người Lê Trọng Tính, sinh năm 2000, ngụ cùng xã Tân Phước, huyện Lai Vung, gây thương tích dẫn đến tử vong sau đó.
Thưa quý vị, chỉ vì thua tiền đánh bạc trong dịp Tết Mậu Tuất vừa qua nên đã thực hiện hành vi trộm cắp để trả nợ.
Đây là lời khai của đối tượng Nguyễn Văn Đạt, sinh năm 1987, trú huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, khi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng 25 tháng 2 năm 2018, Công an huyện tiếp nhận tin báo của chị Võ Thị Bích Huyền, sinh năm 1984, trú huyện Hoài Nhơn, về việc bị mất trộm số tiền hơn 45 triệu đồng.
Qua tiến hành khám nghiệm hiện trường và thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Hoài Nhơn đã tập trung khoanh vùng đối tượng nghi vấn.
Đến chiều 27 tháng 2 năm 2018, cơ quan điều tra đã thu thập đầy đủ chứng cứ, làm rõ thủ phạm vụ trộm là Nguyễn Văn Đạt.
Vận chuyển thuê trên 500 viên ma túy tổng hợp từ thành phố Lạng Sơn về ngã tư Mệt, thị trấn Hữu Lũng.
Đối tượng Tống Văn Giang, chú xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bị lực lượng công an Lạng Sơn bắt quả tang.
Tại km 62 + 600 quốc lộ 1A thuộc xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tổ công tác phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện chiếc xe taxi chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Có đặc điểm nghi vấn nên đã dừng xe kiểm tra và phát hiện hành khách ngồi ghế phụ trên xe là Tống Văn Giang đang tàng trữ tổng cộng 517 viên nén hình trụ màu đỏ.
Đối tượng Giang khai nhận là ma túy tổng hợp dạng ngựa. Giang nhận vận chuyển thuê từ thành phố Lạng Sơn về ngã tư Mẹt, thị trấn Hữu Lũng.
Nguyễn Bá Lạc sinh năm 1960, trú thôn Phú Vang, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2017, lợi dụng sự quen biết, Nguyễn Bá Lạc đã lừa ba nạn nhân lấy tổng cộng 995 triệu đồng.
Hứa xin giúp giấy phép khai thác cát sỏi, chuyển đổi mục đích sử dụng đất và xin việc làm.
Tuy nhiên, Nguyễn Bá Lạc đã chiếm đoạt số tiền này để tiêu xài cá nhân.
Trong quá trình điều tra, Nguyễn Bá Lạc đã bỏ trốn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm và bắt giữ Lạc khi y vừa lén lút về thăm gia đình. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 15 giờ hôm nay, thứ Sáu ngày 2 tháng 3. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin nhanh vào lúc 19 giờ 50.